Để đảm bảo công tác vận hành hệ thống điện an toàn, ổn định và liên tục trong thời gian giảm ngừng cấp khí Nam Côn Sơn.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam chính thức cho biết các nhà máy điện chiếm tới 40% tổng công suất cấp điện cho miền Nam.
Sắp bị cắt hoặc giảm nguồn khí cung ứng và đề nghị người dân tiết kiệm điện.
Theo kế hoạch, hệ thống cung cấp khí Nam Côn Sơn sẽ giảm, ngừng cấp khí theo 3 giai đoạn từ ngày 5 đến ngày 19 tháng 9.
EVN khẳng định hệ thống cung cấp khí Nam Côn Sơn sẽ giảm, ngừng cấp khí, trong đó từ ngày 5 đến ngày 8 tháng 9.
Lượng khí đang cung ứng khoảng 21,5 triệu mét khối một ngày sẽ giảm đi một nửa, chỉ còn khoảng 11,5 triệu mét khối một ngày.
Từ ngày chín đến ngày 14 tháng 9 sẽ mất toàn bộ. Từ ngày 15 đến ngày 19 tháng 9, khí được cấp lại nhưng chỉ đạt khoảng 11 triệu mét khối một ngày.
Bên cạnh đó, EVN yêu cầu tích nước các hồ thủy điện miền Nam, miền Trung để có thể huy động tối đa trong thời gian cắt.
Giảm khí, bảo đảm công suất khả.
evn đề nghị khách hàng khả dụng cao nhất cho hệ thống điện miền nam
Do bị mất nguồn nguyên liệu quan trọng, EVN sẽ tận dụng tối đa khả năng tải của các đường dây 500 kV và 220 kV.
Để đưa điện từ miền Bắc, miền Trung và miền Nam, đồng thời huy động tối đa các nguồn nhiệt điện than.
Huy động thêm các tổ máy nhiệt điện chạy dầu.
Bên cạnh đó, EVN đề nghị khách hàng khu vực miền Nam sử dụng điện tiết kiệm và hợp lý.
Tránh lãng phí để giảm thiểu tình trạng thiếu hụt điện trên toàn miền Nam trong thời gian tới.